Để tiếp tục ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết, thường xuyên liên lạc với các tỉnh, thành phố.
Có cảnh báo về mưa lớn và nguy cơ xảy ra rông lốc, sét, mưa đá để nắm bắt tình hình.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương tiếp tục thống kê đánh giá tình hình thiệt hại.
Do mưa lớn kèm rông lốc, sét, mưa đá, chỉ đạo người dân khắc phục hậu quả thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.
Thường xuyên cập nhật thông tin, báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Các cơ quan cần theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn, lốc, sét, mưa đá.
Để thông tin kịp thời đến các cấp chính quyền, người dân chủ động các biện pháp phòng tránh phù hợp.
Đảm bảo an toàn cho người dân, tài sản và sản xuất.
Sẽ có 6 khu tái định cư được xây dựng cho 322 hộ dân sinh sống tại khu vực nguy hiểm.
Trên địa bàn hai xã Mường Lý và Trung Lý, huyện Mường Lát, nguồn vốn trích từ ngân sách trung ương.
Vốn đối ứng ngân sách tỉnh và các nguồn huy động hợp pháp khác.
Tỉnh Thanh Hóa yêu cầu huyện Mường Lát thực hiện di chuyển các hộ dân ra khỏi khu vực có nguy hiểm.
Trước mùa mưa bão năm 2019, chủ động phương án phòng tránh và có ứng phó, giảm thiểu hậu quả do thiên tai gây ra.
Có phương án sản xuất sinh kế cho người dân tại các điểm tái định cư mới.
Ưu tiên nguồn vốn đầu tư trên địa bàn, huy động nguồn hỗ trợ của các tổ chức cá nhân trong và ngoài tỉnh.
Để tổ chức thực hiện phương án trên.
Theo thống kê sơ bộ, có gần 50 căn nhà tại 4 xã là Gia Rờ Sai, Chư Rờ Căm, Ua Rờ và Gia Mờ Lá.
Huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai bị tốc mái và sập do lốc xoáy.
Ngay sau khi xảy ra lốc xoáy, chính quyền.
Ngành chức năng địa phương đã cử lực lượng hỗ trợ các hộ dân dựng lại nhà.
Đồng thời, tiếp tục thống kê thiệt hại để có những hỗ trợ cần thiết cho các gia đình khó khăn.
Nhằm giúp cho bà con sớm ổn định cuộc sống.
Huyện Krongpa cũng đã khuyến cáo người dân trên địa bàn cần gia cố nhà cửa.
Chủ động ứng phó với lốc xoáy vào đầu mùa mưa.
Tối ngày 2 tháng 5, một cơn mưa lớn kèm rông lốc qua địa bàn xã Long Phước.
Huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã làm thiệt hại.
Bốn căn nhà, trong đó có 12 căn nhà tốc mái 100% và 2 căn nhà tốc mái 50%.
Bước đầu Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã đã chỉ đạo Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai xã.
Kết hợp với ban ngành đoàn thể xã, ấp, huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả của thiên tai.
Và tham mưu cho cấp trên kịp thời hỗ trợ theo quy định.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân xã vận động mạnh thường quân kết hợp với Hội Chữ thập đỏ.
Hỗ trợ nhu yếu phẩm thiết yếu cho các hộ gia đình đặc biệt khó khăn để ổn định cuộc sống.
Ngoài thiệt hại về nhà cửa, cơn rông lốc cũng đã làm ngã đổ nhiều cây xanh ven đường và cây ăn trái của người dân.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Vào khoảng 10 giờ ngày 30 tháng 4, tàu QNA 90129 TS do ông Lương Văn Viên.
Thường trú tại xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam làm thuyền trưởng.
Cùng 51 thuyền viên điều khiển.
Bị gặp nạn khi đang hành nghề đánh bắt trên vùng biển quần đảo Hoàng Sa. Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã nhanh chóng triển khai các phương án cứu hộ.
Đến sáng ngày hai tháng 5, tàu SIR 412 đã tiếp cận được tàu QNA 90129 TS.
Công tác chăm sóc sức khỏe được thực hiện tại chỗ trước khi đưa 52 thuyền viên về bờ an toàn.